Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với 10 bộ, cơ quan về tình hình xây dựng.
Trình ban hành các văn bản quy định chi tiết luật, pháp lệnh đã có hiệu lực pháp luật nhưng còn nợ đọng.
Và văn bản sẽ có hiệu lực pháp luật từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tình hình xây dựng, trình các đề án trong chương trình công tác của Thủ tướng Chính phủ trong 9 tháng năm 2023.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, tổ trưởng tổ công tác chủ trì buổi làm việc.
Người đứng đầu tổ công tác của Thủ tướng nhấn mạnh, đến nay còn 18 văn bản nợ đọng của các bộ.
Trong đó có 3 văn bản có lý do khách quan vì quy định về vấn đề rất mới, cần xin ý kiến các cơ quan chức năng một cách cẩn trọng.
Còn lại 15 văn bản, chủ yếu chậm vì lý do chủ quan như cơ quan chủ trì xây dựng dự thảo còn chưa tích cực.
Cơ quan có trách nhiệm phối hợp tham gia ý kiến trả lời còn chậm trễ, chưa đúng hạn.
Cơ quan chủ trì xây dựng dự thảo chậm tiếp thu, tiếp thu không đầy đủ ý kiến các thành viên chính phủ.
Nên phải trả đi trả lại, gửi đi gửi lại. Trong các luật pháp lệnh có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, các bộ còn phải trình chính phủ ban hành 49 văn bản.
Tổng cộng là còn 67 văn bản, trừ hai văn bản Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình, còn 65 văn bản.
Nếu không đẩy nhanh, không tích cực, không quyết liệt thì số văn bản nợ đọng gia tăng rất lớn.
Cũng theo Bộ trưởng, kết quả kiểm tra cho thấy việc ban hành nghị định còn rất nhiều.
Có những luật ban hành 15 nghị định, chưa kể một nghị định còn rất nhiều thông tư.
Việc ban hành nhiều nghị định, thông tư.
Rất khó cho doanh nghiệp và người dân.
Từ nay đến cuối năm, các bộ cơ quan phải trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tổng số 256 văn bản.
Văn bản quy định chi tiết và 191 đề án trong chương trình công tác.
Trong đó, 10 bộ, cơ quan tham dự buổi làm việc phải trình 199 trên 256 văn bản, chiếm 78%.